Vâng, và ngay sau đây sẽ là một món quà đặc biệt mà chúng tôi muốn dành tặng cho quý vị.
Xin mời quý vị cùng thưởng thức bài hát Người Hà Nội.
Một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Đình Thi với phần biên đạo của nghệ sĩ ưu tú Cao Ngọc Ánh.
Và bài hát này sẽ được thể hiện qua một giọng ca rất đặc biệt.
Cùng với các MC người dẫn chương trình đến từ công an các đơn vị địa phương.
Và vũ đoàn Ta Dance Nhà hát Tuổi Trẻ.